qua đại dịch covid mười chín quan điểm dân được thể hiện xuyên suốt trong chiến lược của đảng nhà nước về phòng chống đại dịch

Mọi giá phải bảo vệ tính mạng nhân dân, đảm bảo an sinh xã hội. Cư dân mạng đánh giá cao những chỉ đạo, quyết sách kịp thời trong hơn 2 năm qua đã hỗ trợ người dân vượt qua đại dịch, dần dần phục hồi kinh tế đất nước.
Đồng thời bày tỏ niềm tự hào khi Việt Nam là một trong 6 nước có tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cao nhất thế giới. Năm
2021 thực sự là một năm quá khó khăn và thử thách đối với toàn Đảng, toàn dân.
Để bảo vệ người dân cũng như hạn chế sự lây lan của dịch bệnh, việc bao phủ tiêm chủng thực sự là biện pháp hữu hiệu.
Những nỗ lực của Việt Nam trong việc tiếp cận nguồn vaccine thật tuyệt vời.
Cùng với chiến dịch tiêm chủng thần tốc, cho thấy dù chúng ta bắt đầu sau, nhưng tiêm chủng lại nhanh hàng đầu thế giới.
Chúng tôi, những người dân đều tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng, sự điều hành của nhà nước.
Tất cả đều chung một mục đích, vì dân giàu, nước mạnh, ấm no, hạnh phúc.
Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Và vaccine vẫn là vũ khí, lá chắn hiệu quả để bảo vệ.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã phát động chiến dịch.
tiêm chủng thân tốc mùa xuân năm hai nghìn hai mươi hai
Với mục đích kéo giảm tối đa tử vong, giảm ca chuyển nặng, bảo vệ tối đa tính mạng, sức khỏe người dân.
Không để bị động, lúng túng bất ngờ nếu xuất hiện các biến chủng mới.
Tỷ lệ bao phủ vaccine là yếu tố tiên quyết để cùng với thuốc điều trị và ý thức người dân.
Việt Nam có thể tự tin, yên tâm mở cửa trở lại an toàn các hoạt động kinh tế xã hội trong thời gian sớm nhất.
Rất tuyệt vời, người dân chúng ta luôn được bảo vệ tuyệt đối.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì đã tiêm vaccine mà buông lỏng chống dịch.
Ngày Tết, việc đi lại gặp gỡ nhiều hơn nên nguy cơ lây nhiễm cao.
Mỗi người chúng ta nên hạn chế tiếp xúc đông người.
Đừng tổ chức ăn uống tụ tập mà dễ lây nhiễm dịch bệnh.
Kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930.
Mùng 3 tháng 2 năm 2025.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình.
Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thì việc nâng ly chúc nhau những điều tốt đẹp nhất.
Đã trở thành truyền thống của người dân Việt Nam.
Rượu không thể thiếu trong ngày Tết.
Là thứ để chúng ta gần gũi, vui vẻ, thân thiết với nhau hơn.
Rõ ràng rượu là hình tượng văn hóa tích cực.
Nếu như chúng ta biết sử dụng điều độ và phù hợp với từng hoàn cảnh.
Thế nhưng trên thực tế thì những vụ tai nạn giao thông.
Mà nguyên nhân xuất phát từ những ma men ngồi sau tay lái.
Đã cho thấy những hệ lụy khôn lường từ rượu bia.
Văn hóa rượu bia ngày Tết không thể đánh đồng.
Với những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Của một bộ phận người dân thiếu ý thức.
Coi thường tính mạng của chính mình.
Và cả những người tham gia giao thông khác.
Và câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Là những câu chuyện, những tình huống vi phạm về nồng độ cồn.
Mà qua đó mỗi chúng ta sẽ thấy.
Không thể mượn cớ ngày Tết để sử dụng rượu bia.
Mà vẫn điều khiển phương tiện giao thông trên đường. Đối với cả cái.

Trên tuyến giao thông. Và trọng tâm mà xử lý, chúng tôi xử lý đó là những lỗi, những cái hành vi mà nó có nguy cơ cao.
Dẫn đến cái tai nạn giao thông.
Trong đó phải kể đến là vi phạm.
Về nồng độ cồn cũng như là về ma túy.
Rồi, từ từ anh ơi, từ từ anh ơi, từ từ anh ơi. Kiểm tra đã. Rồi, kiểm tra đã anh ơi. Rồi, tôi hướng dẫn anh nhé, anh thở một hơi đều và dài, không ngắt quãng nhé. Quay quay quay camera vào vị trí ấy à. Khi nào tôi bảo dừng anh được dừng nhé. Anh.

Người ta tính đấy ạ. Anh thổi đi ạ, anh không thổi, không chống.
Chế được đâu. Anh không chống chế như vậy được. Anh.
bỏ anh xuống xe kiểm tra giấy tờ
Độ cồn đây ạ, nó mức đây 0,521 mg trên một lít khí thở. Nhá. Anh đừng có cầm lấy.
Thì em thật là mắt.
Mờ. Thì mờ thì anh định muốn thế nào? Em.
Đã đọc cho anh rồi gì ạ? Tôi đã.
Đọc cho anh rồi ạ. Dạ vâng. Alo. Trên xe của anh giờ có cái gì không? Có tài sản? Xe anh hiện tại có vàng, bạc, đá quý, kim cương gì?
khi nào tôi bỏ dừng anh đừng dừng
Cái đấy thì mời anh cầm ra.
Khỏi xe, còn không có thì chúng tôi niêm phong. Ví dụ như ấy thì.
Có cho về đi về. Muộn Là không ký được. Anh đã uống rượu bia thì anh không được tham gia giao thông rồi. Đấy là luật quy định rồi. Nhá, anh nhá. Chúng tôi tạm giữ xe anh cũng là tốt cho anh, để ngăn chặn những cái.
Hành vi vi phạm khác liên quan đến vấn đề an toàn giao thông. Vâng. Anh Cường anh.
Em chúng tôi đang thực hiện chuyên đề.
đây thổi người ta tính đấy ạ
anh thổi đi ạ anh không thổi không chống chế được đâu
Anh thổi liên tục, tiếp tiếp tiếp tục ạ. Chất nồng độ cồn của mình là 0,243 mg trên một lít khí thở nha anh nhá. Vi phạm là anh có một nồng độ cồn là 0,243 mg trên một lít khí thở. Đối với người điều khiển phương tiện là xe ô tô. Nha nhá, anh em sẽ tiến hành thiết lập biên bản. Anh cho
Lý do sao mà mình sáng sớm mà đã có nồng độ cồn.

Đảm bảo trật tự an toàn thông trong cái dịp Tết.
bằng cái mức cao nhất luôn
rất khổ cho anh chứ phải không được
Đảm bảo tuyệt đối.
An toàn cho bản thân mình cũng như là người tham gia giao thông trên đường. Thưa quý vị, chúng ta đã bước qua năm 2021, một năm với muôn vàn sự khó khăn của dịch bệnh. Đây cũng là năm đầu tiên chúng ta.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng. Vâng, và.
Lại những kết quả mà Đảng.
Bộ Công an Trung ương đã đạt.
Được trong năm 2021 thêm một lần nữa khẳng định lực lượng.
Nhân dân được Đảng lựa.
em thì thật là mắt em cũng mờ
Chỉ biết sống chết với Đảng, chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Vấn đề này, trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng.
Tôi có cuộc trò chuyện với.

xe anh hiện tại có vàng bạc đá ký kim cương gì không

Thật nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc.
có những cái đấy thì mời anh cầm ra khỏi xe

Cái bước phát triển mạnh mẽ như thế nào ạ? Tự hào về sự.
Vĩ đại của Đảng Cộng sản Việt Nam qua 92 năm.
Thì lực lượng công an nhân dân.
anh đúng dựng như thế thì anh không được tham gia giao thông rồi
Và lực lượng công an nhân dân.
Sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc được thành.
để ngăn chặn những cái hành vi vi phạm pháp
Viên thì trải qua 76 năm, Đảng bộ Trung ương đã phát triển lớn.
Mạnh với trên 60.000 đảng viên trong từng thời kỳ cách mạng.
Quán triệt sâu sắc đường lối nghị quyết của Đảng.
Đảng đoàn Bộ Công an, Ban Cán sự Đảng Bộ.
Nội vụ. Nay là.
An nhân dân đã chủ động làm tốt công tác tham mưu cho.
Đảng, Nhà nước quyết định kịp thời, đúng đắn và tổ chức.
Thực hiện thắng lợi những.
Chính sách bảo.
Về an ninh trật tự.
chất lồng độ cồn của mình là hai trăm bốn mươi ba mg chùm lít khí thở

Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Thưa đồng chí, năm 2021 là năm đầu tiên.

Đồng chí có thể cho biết những cái kết quả nổi bật.

Thứ nhất là.
Chủ động nắm tình hình, tích cực tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Chính phủ ban hành nhiều chủ trương, giải pháp quan trọng.
Về bảo đảm an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại. Hai là.
thế là sáng nay anh chủ quan
Thái, lực lượng Công an Nhân dân đã phát.
Huy tốt vai trò nòng cốt, tuyến đầu xung.
Kích và cũng tích cực tham gia đóng góp.
Toàn diện trong công tác phòng chống dịch.
Covid-19, ổn định tình hình chính trị xã hội. Thứ ba là để giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo đảm an ninh quốc gia.
Không để hình thành tổ chức chính trị đối lập trong nước, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách hội nghị quốc.
Tế tổ chức tại Việt Nam và cũng như các sự kiện chính trị quan trọng, nhất là Đại hội.
đối với đảm bảo truyền tượng ăn thông
Chống tội phạm đã đạt được 86,37%.

Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân trong sạch vững mạnh. Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã.
đảm bảo tuyệt đối an toàn cho bản thân mình

Rất cao cái đề án xây dựng lực lượng Công an Nhân dân đến năm 2030 cách mạng chính quy.
Nhuệ, hiện đại. Năm 2021, một trong những điểm nhấn về việc thực hiện nghị quyết 13 của Đảng đó là Bộ Công an đã xây dựng đề án xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đồng chí có thể cho biết là ý nghĩa của đề án này quan trọng như thế nào trong việc xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian sắp tới?
Thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung nghiên cứu, xây dựng đề án. Vừa qua đã trình và được Bộ Chính trị thảo luận thống nhất cao.
Việc này cũng khẳng định vị trí tầm quan trọng và sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo sát sao của Đảng, Nhà nước đối với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, tạo điều kiện thuận lợi trong lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức triển khai thực hiện.
Và cũng có thể khẳng định rằng đấy là.
Một chủ trương lớn có ý nghĩa chiến lược, tác động đến sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trong toàn lực lượng công an.
Đề án hướng tới việc giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với Công an nhân dân, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Có hệ thống tổ chức tập trung thống nhất, chuyên sâu, xuyên suốt, tinh gọn, mạnh.
Có đội ngũ cán bộ đảng viên chiến sĩ tinh nhuệ, tăng cường pháp chế, kỷ luật kỷ cương, xây dựng tiềm lực hậu cần, kỹ thuật hiện đại.
Trong đó thì đến năm 2025, một số lực lượng như cảnh sát cơ động, an ninh mạng và đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao tiến thẳng lên hiện đại.
Các lực lượng còn lại xây dựng tinh gọn mạnh, tạo tiền đề cơ bản tiến lên hiện đại.
Thì cùng với đề án trên, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Cũng đã chủ trì tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an nghiên cứu xây dựng đề án thành phần.
Thì đó là đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong công an nhân dân.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Và cũng để đảm bảo cho công an nhân dân luôn vững mạnh về chính trị, hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Và cũng để cho mỗi cán bộ chiến sĩ công an giữ vững bản lĩnh lĩnh chính trị, đạo đức, lối sống, danh dự, tư cách, lòng tự trọng.
Cũng như tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, thường xuyên tự soi, tự sửa, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện trách nhiệm nêu gương, đáp ứng yêu cầu xây dựng tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân trong sạch vững mạnh.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong tình hình mới.
Vâng, như đồng chí vừa chia sẻ thì rõ ràng chúng ta có thể thấy một trong những điểm nổi bật mà Đảng ủy Công an Trung ương đã đạt được trong thời gian qua.
Đó là việc kiện toàn các cấp ủy Đảng tại công an các cơ sở. Vậy thì đồng chí có thể cho biết ý nghĩa của việc này như thế nào ạ?
Trong năm 2021, trên cơ sở tổng kết việc thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 10 về nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Thì Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo tổ chức triển khai 6 nhiệm vụ giải pháp đột phá nhằm nâng cao chất lượng hoạt động tổ chức Đảng và đội ngũ đảng viên ở cơ sở trong Công an Nhân dân. Thì
Trong đó, Đảng ủy Công an Trung ương đặc biệt quan tâm đến công tác xây dựng, tổ chức và hướng dẫn sinh hoạt của chi bộ công an xã chính quy.
Và việc đề nghị Ban Tổ chức Trung ương hướng dẫn về việc hướng dẫn các tỉnh ủy, thành ủy trong việc chỉ đạo lập tổ chức Đảng.
Và sinh hoạt của chi bộ công an xã chính quy đúng theo tinh thần quy định số 192 của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng trong công an nhân dân.
Đã tạo điều kiện thuận lợi để chi bộ công an xã thực hiện tốt nghị quyết, chỉ thị, mệnh lệnh của cấp trên.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, đề xuất Đảng ủy xã quyết định về chủ trương, phương hướng và lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự từ sớm, từ xa và ngay tại cơ sở.
Vâng, thưa đồng chí, được biết rằng là trong thời gian qua thì.
Đảng ủy Công an Trung ương có xây dựng quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương với các tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Đồng chí có thể cho biết là cái quy chế này thì sẽ có ý nghĩa như thế nào ạ?
Đề án này cũng nhằm tạo sự gắn kết giữa Đảng ủy Công an Trung ương với tỉnh thành ủy.
Trong sự lãnh đạo chỉ đạo về công tác Đảng, công tác chính trị đối với công an các địa phương.
Nhằm để cho công an các địa phương cũng tăng cường sự lãnh đạo, sự vững mạnh về công tác chính trị, công tác đảng.
Và cũng là tạo cái sự phối hợp chặt chẽ trong cái sự lãnh đạo về công tác chính trị và công tác đảng trong cái công an địa phương.
Về thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị trong công an các đơn vị địa phương.
Cũng như là sự phối hợp, tăng cường phối hợp về công tác lãnh đạo, củng cố kiện toàn tổ chức Đảng.
Là các cái hoạt động của Đảng ủy công an các đơn vị địa phương đối với mọi mặt công tác công an ở.